hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về vụ sét đánh chết ba người ở Thái Bình. Cụ thể, sét bất ngờ đánh trúng ba người đang đi trên hai xe máy tại đường tỉnh 456.
Đoạn qua địa bàn xã Thụy Thanh, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, khiến cả ba thiệt mạng.
Danh tính của các nạn nhân gồm ông Đinh Bá Trọng, 50 tuổi, trú tại Song An, huyện Vũ Thư, Thái Bình.
Bà Nguyễn Thị Quy, 36 tuổi, và con trai Nguyễn Công Đức, 16 tuổi, cùng trú tại Đông Phương, Đông Hưng, Thái Bình.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn là lúc hai mẹ con bà Quy chở nhau trên đường đi làm về.
Người chồng đi theo sau cách vài chục mét, may mắn thoát nạn.
Tại Hưng Yên, chiều 12 tháng 5, khi xuất hiện mưa to, bà L sinh năm 1968, trú tại thôn Phí Xá Lệ Xá.
Trên đường đi phun thuốc sâu cho lúa về đã bị sét đánh trúng tử vong.
Tiếp tục vẫn ở Thái Bình, một trang trại lợn bị sét đánh cũng vào chiều hôm qua.
Đây là trang trại lợn của gia đình ông Hoàng Văn Nhã, trú tại xã Tây Đô, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình. Diện tích.
Chuồng nuôi lợn của nhà ông Nhã rộng khoảng 600 m hai, sét đánh làm toàn bộ phần mái bị cháy và sập.
Cả 229 con lợn trong chuồng bị sét đánh chết, trong đó có 151 con nặng 140 kg một con, 78 con nặng 120 kg một con.
Ngoài ra, hàng loạt vật dụng, đồ đạc trong trang trại cũng bị hư hỏng nghiêm trọng.
Tổng thiệt hại ước tính lên đến hàng tỷ đồng.
Một thiệt hại khác cũng được ghi nhận do sét đánh chiều qua là tại tỉnh Thái Nguyên.
Một ngôi nhà ở tổ dân phố Du Tán, phường Thắng Lợi bị sét đánh làm chập cháy điện.
Theo thông tin ghi nhận được, đây là nhà của anh Nguyễn Tuấn Thành.
Từ những thiệt hại trên có thể thấy, sự ảnh hưởng của thiên tai dành cho con người là vô cùng khắc nghiệt.
Xin được chia buồn với những gia đình có thiệt hại về người và của.
Hy vọng thời gian sẽ làm họ nguôi ngoai đi những mất mát to lớn này.